Tôi thấy tò mò về chiếc áo ngực của Tiến Linh.
Thấy mọi người xôn xao sáng nay.
Thật sự là không biết chiếc áo ngực có giúp Linh thành công không.
Tôi không nghĩ rằng cái áo ngực đó làm nên chiến thắng của Tiến Linh.
Không biết là chiếc áo lục đấy có thật sự mang lại may mắn và thành công cho Tiến Linh không?
Sau khi Tiến Linh cởi áo mừng bàn thắng trong trận Việt Nam Malaysia vào tối ngày 19 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Khán giả tại sân nói riêng và đông đảo công chúng đều tò mò về chiếc áo có độ dài đến nửa lưng.
Mà Linh để lộ sau khi cởi chiếc áo cầu thủ.
Nhiều người gọi vui đó là áo ngực, áo lót hay áo crop top.
Và rồi chỉ phút chốc, cộng đồng mạng bắt đầu tìm kiếm.
Sản phẩm này và gán nó với cái tên của nam tuyển thủ, áo ngực Tiến Linh.
Thực chất chiếc áo đó là gì? Nó thực sự giúp ích như thế nào cho cầu thủ Tiến Linh?
Không đơn thuần là chiếc áo lót trong cho cầu thủ.
Đây là một sản phẩm đậm chất công nghệ, có thiết kế hơi giống một chiếc áo tập.
Xong chỉ dài nửa thân.
Trang bị này rất phổ biến với các đội tuyển, câu lạc bộ bóng đá trên thế giới.
Và được sử dụng cho đội tuyển Việt Nam từ giải Kings Cup năm.
2019. Những người thường xuyên theo.
Dõi buổi tập của các đội tuyển bóng đá nam vài năm trở lại đây.
Hẳn sẽ không còn thấy xa lạ với mẫu áo này.
Bởi bản thân bóng đá nội cũng rất chú trọng đầu tư đến công nghệ trong thời gian qua.
Cái tên được biết đến nhiều hơn của chiếc áo này là vest công nghệ.
Nó có gắn chip GPS cùng thiết bị MPTS, hệ thống theo dõi và hiệu suất điện tử.
Công dụng chính để đo, thu thập, thống kê dữ liệu sinh học và hoạt động của cầu thủ trên sân.
Mọi thông tin về quá trình chạy, quãng đường di chuyển, vị trí.
Gia tốc, nhịp tim, tình trạng sức khỏe theo thời gian thực đều được ghi lại.
Các dữ liệu có được sẽ giúp ban huấn luyện đưa ra phương án luyện tập.
Thi đấu hợp lý cho từng cầu thủ, giúp họ sửa các lỗi di chuyển.
Bên cạnh đó, những cầu thủ đang có thể trạng không tốt cũng được thể hiện trên dữ liệu.
Đóng góp thông tin quan trọng cho ban huấn luyện trong việc đưa ra những quyết định.
Không chỉ mặc trong thi đấu chính thức, loại áo thông minh này cũng được dùng trong quá trình tập luyện.
Áo thi đấu sẽ mỏng hơn áo tập để giúp cầu thủ.
Mặc bên trong trang phục chính thức mà không gây ảnh hưởng tới hoạt động trên sân.
Hiện tại, mỗi bộ thiết bị như vậy có giá khoảng hàng chục ngàn đô la Mỹ.
Tương đương với hàng trăm triệu Việt Nam đồng.
Bao gồm áo có gắn thiết bị, máy chủ và phần mềm.
Sau mỗi trận đấu, các huấn luyện viên và những trợ lý chuyên trách về thể lực.
Sẽ dựa vào các thông số nói trên, có sự điều chỉnh cho các cầu thủ.
Để đưa ra phương pháp tập luyện hợp lý, giúp cầu thủ phòng tránh chấn thương.
Những chiếc áo ngực có gắn thiết bị.
Công nghệ này đã góp phần giúp cho thể lực của các cầu thủ Việt Nam được cải thiện.
Khiến giới bóng đá quốc tế cũng phải có lời khen.
Khi tranh tài tại vòng loại thứ hai World Cup 2022 vừa qua.
Các cầu thủ Việt Nam cũng sử dụng hai lớp áo.
Bao gồm loại vest công nghệ và áo thi đấu chính thức.
Thiết bị này được đánh giá mang lại hiệu quả tốt trong việc theo dõi tiến trình của cầu thủ.
Chiếc áo ngực Tiến Linh không chỉ xuất hiện trong các trận đấu ở tầm quốc gia của Việt Nam.
Mà đã bắt đầu xuất hiện trong các câu lạc bộ bóng đá đang thi đấu.
Ở giải V-League.
Tiến Linh phải nhận thẻ vàng do hành động cởi áo ăn mừng bàn thắng.
Ghi vào lưới Malaysia trong hiệp phụ trận bán kết đêm qua ngày 19 tháng 5.
Nhưng qua đó người hâm mộ cả nước được biết đến nhiều hơn.
Tới loại áo đặc biệt mà Tiến Linh mặc bên trong áo thi đấu.
Thực ra tại Việt Nam, công nghệ này còn khá mới mẻ.
Tuy nhiên, các cầu thủ quốc tế đã sử dụng từ lâu trong những buổi tập luyện và thi đấu.
Nhiều đội bóng lớn sử dụng như Bayern Munich, Real Madrid, Porto và Chelsea.
Hình ảnh các siêu cầu thủ mặc crop top không xa lạ với người mê bóng đá.
Theo Simply Faster, có bốn loại cảm biến thu thập dữ liệu được sử dụng phổ biến trong áo đấu GPS.
Bao gồm con quay hồi chuyển, gia tốc kế, từ kế và mô đun GPS.
Từng cảm biến có một chức năng riêng biệt, nhưng luôn đảm bảo hỗ trợ nhau khi hoạt động.
Nhiệm vụ của áo là theo dõi tổng quãng đường cầu thủ đã di chuyển trên sân, tốc độ di chuyển.
Đồng thời theo dõi tình trạng nhịp tim, nhiệt độ cơ thể.
Cùng các chỉ số sức khỏe khác của cầu thủ.
Sau đó, thiết bị sẽ truyền thông tin về một thiết bị theo dõi khác ở bên ngoài sân để thống kê lại.
Theo chuyên gia về y học thể thao, thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Anh Vũ.
Thông qua chiếc áo này, ban huấn luyện và bác sĩ y học thể thao.
Có thể dễ dàng nắm bắt rõ tình hình sức khỏe của mỗi cầu thủ trong trận đấu.
Từ đó điều chỉnh chiến thuật thi đấu phù hợp hơn cho từng vị trí trên sân.
Thiết bị tập luyện này còn giúp giảm thiểu những nguy cơ chấn thương.
Khi bác sĩ quản lý cường độ tập luyện, thi đấu của mỗi cầu thủ.
Từ thông số của từng cá nhân, bác sĩ sẽ đưa bài tập phù hợp với thể trạng.
Cải thiện đúng mục tiêu về thể chất.
Đặc biệt, họ có thể tầm soát được các vấn đề về tim mạch để can thiệp và điều chỉnh kịp thời.
Chiếc áo thông minh được thiết kế đặc biệt với khả năng chống nước tốt.
Nhằm chống mồ hôi hoặc khi họ phải tập luyện, thi đấu dưới trời mưa.
Dung lượng pin được tích hợp đủ cho các hoạt động liên tục trong nhiều giờ cùng một thiết bị truyền tín hiệu.
Thực tế, việc quan sát từ một góc, nghiên cứu băng hình quay lại sau trận đấu.
Ban huấn luyện vẫn chưa đủ thông tin để nhìn bao quát nhất về tất cả cầu thủ đã thi đấu trên sân.
Chính nhờ thiết bị áo thông minh này, họ có cả ngân hàng thông tin điện tử.
Giúp theo dõi chính xác tình hình của đội mình trong từng trận, trong cả quá trình tập luyện cải thiện thể lực.
Cũng theo bác sĩ Anh Vũ, nắm bắt được tốc độ, nhịp tim còn giúp phân tích được thể lực của cầu thủ.
Sức khỏe có đảm bảo xuyên suốt trận đấu hay không.
Mỗi cầu thủ đều có các chỉ số khác nhau, theo đó huấn luyện viên sẽ có giáo án riêng với từng cầu thủ.
Để phòng ngừa chấn thương và có được phong độ tốt nhất.
Theo thông tin đã công bố trước đây, đội tuyển Việt Nam còn được đầu tư thêm các bộ đồ tập luyện công nghệ cao Optimize.
Và phòng giả lập 360 độ.
Các công cụ này giúp xây dựng đầy đủ ngân hàng thông tin các cầu thủ Việt Nam.
Theo dõi chế độ dinh dưỡng cho mỗi cầu thủ.
Tất cả đều nhằm phục vụ cho các kế hoạch lâu dài của bóng đá Việt Nam.
Bác sĩ Anh Vũ cho biết thêm, việc quản lý sức khỏe tim mạch cơ xương khớp trong thể thao.
Là một yêu cầu đặc biệt cần thiết bởi một sự phát triển nền tảng thể lực của vận động viên.
Hiệu quả cao trong dự phòng chấn thương, giảm nhẹ mức độ nghiêm trọng của chấn thương.
Từ đây, kế hoạch luyện tập khoa học nhất được bác sĩ y học thể thao kết hợp với bác sĩ dinh dưỡng.
Phục hồi chức năng, tâm lý, xây dựng phù hợp riêng cho mục tiêu của mỗi cầu thủ.
Đối với người chơi bóng đá phong trào.
Hoặc các câu lạc bộ chưa đủ điều kiện trang bị thiết bị này.
Việc tầm soát sức khỏe nói chung và tầm soát sức khỏe tim mạch, khớp gối.
Là điều cần thiết và tiến hành định kỳ.
Theo thạc sĩ bác sĩ Anh Vũ, việc kiểm soát được chính xác khối lượng tập luyện và thi đấu.
Giúp đảm bảo sức khỏe cỗ máy con người để phòng tránh chấn thương của mỗi vận động viên.
Là điều quan trọng nhất trong thể thao, quan trọng hơn cả việc phẫu thuật hiệu quả khi chấn thương đã xảy ra.
Bởi chấn thương chắc chắn người chơi thể thao sẽ mất một thời gian để phục hồi.
Rất khó khăn để lấy lại được phong độ đỉnh cao.